Ngày 11 tháng 8, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành văn bản số về việc hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các chốt kiểm soát người ra vào địa phận của địa phương.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người có vé máy bay đi nước ngoài được đến sân bay để thực hiện chuyến bay khi đáp ứng đủ các yêu cầu quy định.
Đồng thời tạo điều kiện cho người điều khiển phương tiện, lái xe ô tô, người có vé máy bay đi nước ngoài được đến cảng hàng không quốc tế và quay trở lại nơi xuất phát khi đáp ứng đủ các yêu cầu.
Đồng thời yêu cầu người có vé máy bay đi nước ngoài cần tuyệt đối tuân thủ quy định về phòng chống dịch.